Thưa quý vị, mặc dù thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Song nhiều người dân vẫn có nhu cầu giải quyết thủ tục hành chính.
Do đó, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính vẫn tận tụy phục vụ nhân dân.
Bên cạnh đó, tăng cường cán bộ chiến sĩ cho các địa phương để phòng chống dịch Covid-19.
Gia đình ông Nguyễn Văn Tùng không khỏi vui mừng khi nhận được cuốn sổ hộ khẩu.
Có tên người thân bị bệnh tâm thần thông qua việc đăng ký giải quyết thủ tục hành chính trực tuyến.
Tại đội cảnh sát quản lý hành chính công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh, điều mà cả gia đình ông mong đợi suốt nhiều năm qua. Tôi thấy là rất là quan trọng. Một đời người sống tới 76 tuổi mà bị bệnh tâm thần nữa, không có một cái gì chứng minh, nó xin lỗi là không có gì chứng minh công dân của đó. Nên kỳ này là có hộ khẩu rồi có chứng minh. Có.
Dân và gia đình rất phấn khởi là qua cái sự việc mà có hộ khẩu cho bà dì tôi, bà Hồ Thị Hảo, tôi cảm ơn đã rất là quan tâm đến người dân. Rồi sống bà Hảo thì sống đây là 46 năm là không có một cái giấy tờ gì đó.
Tại đội cảnh sát quản lý hành chính công an quận Bình Thạnh, cán bộ chiến sĩ được phân công nhiệm vụ.
Thay đổi phương thức làm việc để phù hợp với tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Nhất là trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội toàn thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh đảm bảo giải quyết thủ tục hành chính cần thiết cho người dân.
Thì đội cũng phân công lực lượng xuống các phường trên địa bàn.
Để hỗ trợ chốt kiểm soát dịch bệnh và các khu cách ly phong tỏa.
Đội quản lý hành chính thì đã sắp xếp một số cán bộ chiến sĩ thì sẽ tăng cường hỗ trợ cho các phường.
Để đứng là hỗ trợ trong cái công tác là chống dịch ở địa phương.
Còn một số cán bộ chiến sĩ còn lại thì là thực hiện các cái nhiệm vụ cụ thể.
Ví dụ như là tiếp nhận thẻ căn cước từ cục C.

rồi một số sẽ sắp xếp trả những trường hợp công dân
Trả cho người dân đúng hẹn.
Rồi một số thì sẽ sắp xếp trả những cái trường hợp mà công dân có nhu cầu đặc biệt. Rồi.
Còn một số cán bộ thì là làm những cái công tác xác minh theo yêu cầu phối hợp của các đơn vị nghiệp vụ.
Và một số thì sẽ phân loại sắp xếp dữ liệu để đảm bảo đúng tiến độ.
Và có công tác chuẩn bị sau khi mà hết dịch thì sẽ trả cho người dân.
Đặc thù đội cảnh sát quản lý hành chính là nữ đông.
Chồng cũng trong ngành nên phải trực chiến 100% quân số tại đơn vị.
Để tham gia phòng chống dịch, phòng chống tội phạm.
tuy nhiên các bộ chiến sĩ đã đặt một bộ phòng chống dịch
Tại đây luôn quyết tâm khắc phục mọi khó khăn, sáng tạo, linh hoạt và trách nhiệm.
Trong công việc, nỗ lực hết mình để hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Hiện nay tình hình dịch bệnh ở địa bàn Bình Thạnh nói chung là cũng là phức tạp.
Tuy nhiên là anh em thì cũng hết lòng, hết sức vì nhân dân phục vụ.
Cho nên là vẫn đảm bảo hàng ngày là đến cơ quan làm việc.
Và thực hiện đúng theo cái công tác phòng chống dịch, cụ thể là 5K.